Thời gian qua, người dân sống dọc theo đê Trường Long trên địa bàn ấp 1, xã Long An, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Đã gửi đơn phản ánh về tình trạng xe quá tải lưu thông qua khu vực này gây ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân.
Đã 4 năm trôi qua, nhưng đến nay vấn đề này vẫn chưa được cơ quan chức năng xử lý dứt điểm.
Đê Trường Long là con đê quốc phòng do Trung ương đầu tư, tải trọng cho phép là 2,5 tấn.
Tuy nhiên, dọc theo con đê này đã hình thành nhiều bãi tập kết, kinh doanh vật liệu xây dựng.
Cùng với các công ty xí nghiệp thành lập.
Lượng xe có tải trọng gấp từ 4 đến 5 lần so với tải trọng cho phép.
Liên tục chở vật liệu lưu thông mỗi ngày hàng trăm lượt.
Làm cho nhiều đoạn đê đã tráng nhựa thành đường đất, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân hai bên đê. Tôi sống ở đó và ở đây là trong sạch, nhưng bây giờ nó có mấy cái bãi cát này về nó làm ồn ào, là dân chúng người ta cũng là bao nhiêu lần gửi đơn lên tỉnh trên huyện.
Trung ương nhưng mà chưa có giải quyết được.
Hôm nay ta bức xúc, đường xá ô nhiễm, ăn uống, nhà cửa mịt mù khói lửa.
Đường này có 2 tấn rưỡi rồi anh, nó cho 2 tấn rưỡi mà nhưng mà xe nó chở cỡ 30-40 tấn không chừng nữa, có mấy chiếc xe 30-40 tấn luôn.
Chắc cũng cỡ 800-900 chuyến lượng xe, tại trong này tới 3 bãi cát không.
Đường nhựa như thành đường đất rồi.
Hàng trăm người dân sống dọc theo con đê Trường Long đã kiến nghị ngành chức năng sớm có giải pháp làm đường.
Xử lý nghiêm đội xe quá tải để bảo vệ con đê quốc phòng, khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường để người dân ổn định cuộc sống.